Một số doanh nghiệp du lịch lớn tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu khởi động trở lại.
Với nhiều chương trình khuyến mại cho du khách nhằm khôi phục lại thị trường du lịch.
Bị tê liệt trong những tháng qua do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Sau một khoảng thời gian ngủ đông do dịch Covid-19, các doanh nghiệp du lịch.
Tại tp hcm bắt đầu khởi động trở lại các chương trình liên minh kích cầu.
Trên toàn quốc. Các công ty đã giảm giá sâu tới 50% cho du khách mua tour nội địa.
Đối tượng khách chính hiện nay chủ yếu sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh lân cận. Do mới khởi động, kích cầu thị trường du lịch trở lại.
Nên các công ty xác định giảm lợi nhuận, thậm chí làm không công để có thể kéo du khách.
Về với du lịch. Đánh giá chung của các doanh nghiệp, mặc dù việc khởi động trở lại.
Chưa tạo doanh thu như kỳ vọng, nhưng đây là những tín hiệu tích cực, góp phần kích hoạt.
Làm ấm lên thị trường du lịch trong nước, tạo công ăn việc làm cho người lao động.